Ngày hôm qua 19 tháng 1, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cho biết thành phố sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 31 trận địa ở 30 điểm bắn vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán 2016. Trong đó có 6 trận địa bắn tầm cao là trước Bưu điện Hà Nội, Công viên Thống Nhất, Vườn hoa Nguyễn Hoàng Tôn, quận Tây.
Hồ, Hồ Văn Quán, quận Hà Đông, sân vận động quốc gia Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, thành cổ Sơn Tây, thị xã Sơn Tây, 25 trận địa bắn tầm thấp tại các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Thời điểm bắn là từ 0 giờ đến 0 giờ 15 ngày 8 tháng 2 năm 2016. Kinh phí sử dụng bắn pháo hoa thực hiện huy động từ nguồn xã hội hóa.